Tỉnh Thái Bình, phát hiện Đinh Thị Lành 65 tuổi nằm bất tỉnh dưới nền nhà. Nghe tin dữ ngày đầu năm, bà con lối xóm ai cũng xót thương cho người phụ nữ, cả đời sống cô quạnh trong căn nhà tình nghĩa.
Căn nhà hơn 20 mét vuông, tài sản không có gì đáng giá ngoài chiếc tivi cũ kỹ, một chiếc giường siêu vẹo và vài ba bịch thóc.
Phỏng đoán về nguyên nhân dẫn đến cái chết thương tâm của bà, ai cũng cho rằng bà bất cẩn khi sử dụng điện, ít ai có thể ngờ rằng đó là một tội ác. Về thì thấy bá nằm ngửa xuôi hai tay mà đã chết, mà xuôi hai tay này thì tay trái.